kính chào quý vị khán giả bây giờ là những tin tức cập nhật trong một trăm mười ba online
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án liên quan đến đơn tố cáo của các cá nhân.
Tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương nhận được 6 đơn tố giác.
Về hành vi nêu trên đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Các cá nhân tố giác bà Hằng về các hành vi làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, giải quyết tin báo tố giác tội phạm cũng như thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Cách đây một tháng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức.